Ném vỏ chai về phía lực lượng công an. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an thành phố Bắc Ninh đã khẩn trương vào cuộc và tiến hành điều tra, xác minh nhóm thanh niên trên.
Chưa đầy 24 giờ sau, 13 thanh thiếu niên đã bị triệu tập tới cơ quan công an làm việc.
Số thanh thiếu niên này từ các tỉnh Cao Bằng, Hòa Bình, Hà Giang, Tuyên Quang, thành phố Bắc Ninh và phần lớn đều dưới 18 tuổi, trong đó có người chưa đủ 14 tuổi.
Tại cơ quan công an, bước đầu nhóm thanh thiếu niên khai nhận mang theo 3 ống tuyếp dài gắn dao và một số vỏ chai bia.
Điều khiển 6 xe mô tô từ phường Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh đến thành phố Từ Sơn để đi đánh nhau với đối tượng khác do có mâu thuẫn từ trước.
Nếu gặp chốt của lực lượng công an thì sẽ áp xe, ném vỏ chai vào lực lượng đang làm nhiệm vụ.
nếu có sự thích cự và ổn định chúng tôi sẽ thúc đẩy các dannh phóng hoặc đánh phóc vào lực lượng chức năngti

vúc đầu đã rosine đánh đánh vỏ nhớ chấu các bạn đi lạc anh tính vách và thật cho thế tuy
Với quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, gìn giữ cuộc sống bình yên của người dân.
Và xây dựng thành phố Bắc Ninh an toàn giao thông.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Bắc Ninh thường xuyên nắm chắc tình hình.
Huy động tối đa lực lượng, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết liệt xử lý triệt để các quái xế, náo loạn đường phố, gây rối trật tự công cộng.
Công an thành phố Bắc Ninh đã thu giữ 6 xe mô tô, 3 ống tuyếp dài gắn dao.
Và tiếp tục thu thập tài liệu, củng cố chứng cứ để ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố đã yêu cầu đối với lực lượng cảnh sát hình sự.
Có một cái chuyên đề riêng với loại tội phạm đường phố.
Và một chuyên đề về đối tượng là thanh thiếu niên, người dưới 18 tuổi vi phạm pháp luật.
Để ở đây là tập trung rà soát, nắm thông tin.
Quản lý đối tượng, phối hợp với các nhà trường, tổ chức xã hội, gia đình.
Để giáo dục các cháu cũng như là để có cái biện pháp để kịp thời mà phát hiện, giải quyết, xử lý khi xảy ra vụ việc.
Tại tỉnh An Giang, liên quan đến vụ ngăn cản thi công cầu kênh 12, dùng rẻ tầm xăng tấn công công an.
Công an huyện Châu Phú đã tạm giữ hình sự Đỗ Thị Đào, sinh năm một nghìn.
Và Lê Thị Phân, sinh năm một nghìn chín.
Cùng chú ấp Bình Quới, xã Bình Phú, huyện Châu Phú về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra sáng 22 tháng 8 năm 2023.
Tại công trường thi công cầu kênh 12, tuyến Bắc Cây Dương thuộc ấp Bình Quới, xã Bình Phú.
Trong quá trình thi công cầu, gia đình bà Đỗ Thị Phượng gồm Lê Thị Phân, con bà Phượng, Lê Văn Đúng, chồng bà Phượng.
Đỗ Thanh Nhàn, Đỗ Văn Nhẫn, em của bà Phượng, Đỗ Thị Đào, chị bà Phượng ra ngăn cản không cho thi công.
Và có lời lẽ chửi bới.
Bà Phượng và Phân còn dùng nước sôi, rẻ tẩm xăng, đốt ném vào các công nhân thi công.
Nhận được tin báo, công an xã Bình Phú phối hợp đoàn thể địa phương đến giải thích, mời bà Phượng và Phân về trụ sở làm việc.
Nhưng hai người này không chấp hành và có lời lẽ chửi bới công an.
Sau đó, Phượng, Phần và các thành viên trong gia đình dùng nước sôi, xăng, gậy gộc tấn công lực lượng công an.
Riêng bà Phượng có hành vi dùng vải đã tẩm xăng đốt ném về phía lực lượng công an.
Trong lúc châm lửa thì xăng cháy khiến bà Phượng bị bỏng.
Trước tình hình trên, Công an xã Bình Phú đã khống chế đưa những người liên quan vụ việc về trụ sở để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Anh em bận đồ như vậy là xuống đang đang thi hành một cái nhiệm vụ mà nhà nước giao cho. Dạ biết. Dạ, vậy thì khi mình có những hành vi như vậy cô có biết là mình làm sai?
Dạ sai và biết lỗi.
Em thấy như vậy là em quá sai.
Tôi đã chỉ đạo lực lượng công an xã phối hợp với các ngành đoàn thể.
Địa phương tiếp tục tuyên truyền giải thích và vận động số đối tượng này.
Chấm dứt ngay cái hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đồng thời thì nhận định khả năng số đối tượng này sẽ là có hành vi chống đối.
Và đối với các cái vật dụng các đối tượng này chuẩn bị có khả năng gây sát thương cao.
Thì tôi cũng đã yêu cầu anh em là cũng chuẩn bị các cái phương án trong quá trình.
mà các đối tượng chống đối này sẽ có hành vi phạm phức lực của mình
Kịp thời khống chế bắt xử lý, hạn chế đến mức thấp nhất.
Cái hậu quả xảy ra.
Cũng như là cái tình trạng thương tích đối với lực lượng công an và kể cả là đối tượng.
Nguyên nhân dẫn đến các hành vi chống người thi hành công vụ.
Thường xuất phát từ sự thiếu hiểu biết, ý thức chấp hành pháp luật kém.
Thậm chí coi thường pháp luật của một số cá nhân người dân.
Cá biệt, một số đối tượng vi phạm còn có hành vi chống đối quyết liệt lực lượng chức năng.
Nhằm trốn tránh việc bị xử lý.
Trong khi đó, một số quy định của pháp luật về xử lý hành vi chống lại người thi hành công vụ.
Chưa đủ sức gian đe, dẫn đến tình trạng đối tượng vi phạm có thái độ coi thường, bất chấp pháp luật.
Để đảm bảo tính công bằng và thực sự nghiêm minh của pháp luật.
Tất cả những hành vi vi phạm pháp luật đều bị xử lý.
Trong đó có cả những hành vi vi phạm pháp luật của những người thực thi công vụ.
Về phía người dân, để hạn chế tình trạng chống người thi hành công vụ.
Mỗi cá nhân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, tỉnh táo, không để bị rụ rỗ.
Lôi kéo tham gia vào các hành vi cản trở hoạt động của lực lượng chức năng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Nghiêm khắc lên án các hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời phát huy tinh thần, ý thức trách nhiệm của người dân.
Trong việc chủ động tham gia ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật nói chung.
Hành vi chống người thi hành công vụ nói riêng.